Nghi ngờ nạn nhân nói xấu khiến vợ bỏ đi nên Cảnh đã mang theo hung khí đi tìm rồi ra tay sát hại nạn nhân.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam Lê Văn Minh Cảnh, trú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người.
Nghi ngờ Phạm Văn Thảo nói xấu khiến vợ Cảnh bỏ đi, ngày 22 tháng 10 sau khi nhậu xong, Cảnh nhờ bạn chở đi tìm Thảo để nói chuyện.
Bực tức vì hỏi nhiều lần mà Thảo không trả lời nên Cảnh đã dùng kéo đâm một nhát vào vùng ngực của Thảo rồi bỏ đi.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Thảo đã tử vong.
Sau khi biết tin nạn nhân tử vong, Cảnh đã đến công an xã Tân Lược, huyện Bình Tân để đầu thú.